Kit test nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc tại quận Bình Tân. Thời điểm kiểm tra, người đại diện pháp luật của công ty ADN Care là Nguyễn Thanh Thảo.
Đã không xuất trình được giấy tờ có liên quan tới nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Qua làm việc, Thảo khai mua kit test và thuốc điều trị COVID-19 của một người Campuchia.
Thông qua mạng xã hội. Sau khi Thảo chuyển tiền, người bán sẽ giao hàng đến tận nhà.
Hoặc là gửi cho nhà xe để Thảo tới nhận.
Riêng số cồn sát khuẩn, Thảo khai do công ty sản xuất nhưng không xuất trình được giấy phép.
Sản xuất kinh doanh mặt hàng này.
Hiện lực lượng chức năng đang kiểm đếm số hàng hóa trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia.
Với số lượng rất lớn vừa bị công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với phòng vừa bị công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh và công an thành phố Điện Biên Phủ triệt phá thành công.
Bốn đối tượng bị bắt.
Viên có trọng lượng hơn 21 kg ma túy tổng hợp đã bị thu giữ.
Hai đối tượng là Ly A Công và Giàng A Bông đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khám xét người và phương tiện các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 30 gói màu vàng.
Bên trong có chứa 180 viên ma túy tổng hợp, khối lượng là khoảng 16,7 kg.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng này khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên với giá 70 triệu đồng.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, tiếp tục bắt giữ hai đối tượng.
Là Ly A Hồng và Ly A Dìa đang có hành vi vận chuyển trái phép chân ma túy.
Tăng vật thu giữ là 48 viên ma túy tổng hợp, khối lượng khoảng 4,8 kg.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can để đấu tranh làm rõ.
Sáng nay, Công an xã Ea Ba, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk đã bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Buôn Đôn.
Một đối tượng truy nã để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Đối tượng bị bắt là Nông Văn Đời, sinh năm 2003, trú tại thôn 10 xã Ea Ba.
Trước đó vào khoảng tháng 3 năm 2021, Đời được Nguyễn Văn Lập nhờ bán một chiếc xe mô tô.
Dù biết đây là chiếc xe trộm cắp, thế nhưng Đời vẫn nhận lời và đem bán được 2 triệu đồng rồi cùng với Lập tiêu xài cá nhân.
Sau đó Đời bỏ trốn xuống tỉnh Bình Phước, che giấu lai lịch và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Buôn Đôn ra quyết định truy nã.
Vào đêm ngày 9 tháng 3 năm 2022, Lập lén quay về nhà để thăm gia đình.
Thì bị công an xã Ea Ba phát hiện bắt giữ.
Hàng chục thanh thiếu niên tụ tập trên nhiều tuyến phố của Hà Nội khi tham gia giao thông, phần lớn đều không có giấy tờ.
Không đội mũ bảo hiểm hoặc là tháo biển số xe để lạng lách đánh võng.
Tất cả các nhóm này đều đã được các tổ công tác 141 cùng với lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát trật tự.
Công an các quận của thành phố Hà Nội hóa trang đi bằng xe máy dọc các tuyến phố kiểm tra xử lý.
Cụ thể, hơn 40 thanh thiếu niên trong độ tuổi từ 16 đến 19 tuổi đã được đưa về công an quận Hai Bà Trưng.
Để xác minh làm rõ về hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, gây dối trật tự công cộng.
Trước đó, các trường hợp này đã gây náo loạn nhiều tuyến phố trên địa bàn thủ đô và gây nguy hiểm, hoảng sợ cho nhiều người tham gia giao thông.
Thời gian tới, các tổ công tác liên ngành của Công an thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai hóa trang mật phục.
Để tuần tra, kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi vi phạm.